Belarus tuyên bố đang đáp trả các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Bao gồm việc đưa ra danh sách các quốc gia không thân thiện.
Hạn chế nhập khẩu công nghệ đối với các nước phương Tây.
Cũng như hạn chế nhiều loại sản phẩm thực phẩm.
Quyết định của Minsk được đưa ra trong tuần này.
Về việc hạn chế nhập cảnh các xe móc và sơ ri rơ móc của Ba Lan vào lãnh thổ Belarus.
Đây là phản ứng đối với lệnh trừng phạt hồi cuối tháng 5 của Ba Lan.
Nhằm vào 365 công dân Belarus và tạm đóng cửa lối thông quan duy nhất.
Nối nước này với Nga và Belarus đối với các xe tải mang biển số Belarus.
Kể từ năm 2020, quan hệ giữa Minsk và các nước phương Tây xấu đi rõ rệt.
Sau khi các nước này liên tiếp áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Đối với các quan chức doanh nghiệp và ngành công nghiệp của Belarus.
Các lệnh trừng phạt được mở rộng khi Belarus ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.